Các tỉnh miền Trung đang trong thời điểm nắng nóng gay gắt kéo dài, tác động trực tiếp đến việc nuôi trồng thủy sản, nhất là nuôi tôm.
Vì vậy, yêu cầu bức thiết hiện nay là người nuôi tôm cần triển khai các giải pháp phòng ngừa dịch bệnh ngay từ đầu vụ.
Đây là thời điểm nhiều hộ nuôi tôm của tỉnh Phú Yên đang cải tạo ao đìa để chuẩn bị cho vụ nuôi mới.
Điều khiến họ lo lắng nhất lúc này là dịch bệnh tiếp tục xảy ra vì thời tiết còn diễn biến phức tạp.
Nắng nóng là điều kiện phát sinh dịch bệnh trên tôm nuôi rất cao, nhất là bệnh đốm trắng, đỏ thân và hoại tử gan tụy cấp.
Một thực trạng từng diễn ra những năm gần đây làm tôm chết hàng loạt.
Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên khuyến cáo người nuôi tôm thả giống vụ mới cần thận trọng.
Chọn thời điểm thích hợp và chú trọng chọn giống bảo đảm chất lượng.
Khuyến cáo bà con là nếu mà thả nuôi thì cũng phải tuân thủ đúng quy trình kỹ thuật.
Lựa chọn giống ở các cơ sở có uy tín, chất lượng.
Cải tạo ao kỹ, cải tạo nguồn xử lý nguồn nước kỹ trước khi thả nuôi.
Như trong quá trình nuôi phải theo dõi môi trường cho đầy đủ để mà có biện pháp xử lý cho nó phù hợp.
Theo Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản tỉnh Phú Yên, nhiệt độ nước ao đìa nuôi tôm tăng.
Rất dễ làm chỉ số pH biến đổi đột ngột, làm tôm nuôi bị sốc môi trường, yếu sức, dẫn đến bùng phát dịch bệnh trên diện rộng.
Đề nghị bà con các vùng nuôi nên tăng cường kiểm tra các chỉ tiêu môi trường nước hàng ngày.
Thứ hai nữa, nếu như mà các chi tiêu này nó vượt ngưỡng cho phép thì phải có biện pháp quản lý chặt các chi tiêu mà nó vượt ngưỡng cho phép.
Tăng cường là dùng một số cái chất cải tạo môi trường chúng ta xử lý.
Theo các chuyên gia trong ngành thủy sản, đối với các vùng nuôi đã có dịch bệnh trong vụ tôm trước.
Người nuôi nên ngưng thả giống, đợi khi điều kiện môi trường dịch bệnh ổn định mới tiếp tục thả nuôi.
Khi dịch bệnh xảy ra, cần sử dụng thuốc sát trùng với nồng độ cao để diệt virus.
Và sinh bệnh mang mầm bệnh trước khi xả nước ra môi trường bên ngoài nhằm tránh dịch bệnh lây lan trên diện rộng.